Thưa quý vị và các bạn, hôm nay ở Bắc Bộ và miền Trung đã đón ngày Quốc khánh trong tiết trời nắng ráo.
Tuy có hơi nóng một chút về trưa và chiều.
Trong đêm nay, miền Bắc vẫn chịu ảnh hưởng của thành phần gió Tây Bắc khô.
Vì vậy toàn vùng hầu như không có mưa.
Nền nhiệt đêm vẫn duy trì trạng thái mát mẻ với mức nhiệt hầu hết đều chỉ ở 24 cho đến 26 độ.
Riêng ở các tỉnh vùng núi sẽ có cảm giác hơi se se lạnh với mức nhiệt chỉ khoảng từ 22 cho đến 24 độ.
Sang ngày mai, gió bắc đến tây bắc vẫn thổi, vì vậy ở các tỉnh miền Bắc tiếp tục duy trì trạng thái ít mây.
Nắng sớm và nóng vẫn xảy ra tại một loạt các tỉnh thành như Hà Giang, Bắc Kạn, Tuyên Quang, Thái Nguyên hay là Phú Thọ.
Khu vực đồng bằng Bắc Bộ, trong đó có thủ đô Hà Nội.
Với ngưỡng nhiệt cao trong khoảng từ 35 cho đến 37 độ.
Cũng giống như Bắc Bộ, ngày mai miền Trung cũng tiếp tục là một ngày nắng nóng trên diện rộng.
Một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Quảng Ngãi đều duy trì trạng thái nóng bức.
Với mức nhiệt cao từ 35 cho đến 37 độ.
Riêng các tỉnh từ Bình Định trở vào cho đến Bình Thuận, nhiệt độ dưới mức 35 độ, trời nắng không quá gay gắt.
Còn ở miền Nam, dù gió mùa Tây Nam hoạt động không mạnh.
Nhưng chiều nay nó vẫn gây mưa rông nhiều nơi ở cả Nam Bộ và Tây Nguyên.
Cũng nhờ đó mà lúc này thời tiết đang khá mát mẻ.
Với mức nhiệt ở Tây Nguyên chỉ khoảng từ 24 cho đến 27 độ, còn tại Nam Bộ nhiệt độ đều đang thấp dưới 29 độ.
Trong ngày mai, thời tiết ở cả Nam Bộ và Tây Nguyên vẫn phổ biến trạng thái tạnh ráo và có nắng.
Nhiệt độ ở Tây Nguyên trong khoảng từ 30 cho đến 32 độ, còn tại Nam Bộ nhiệt độ duy trì trong khoảng từ 32 cho đến 34.
Trong chiều và tối mai, cả hai khu vực này sẽ có mưa rông trở lại với diện mưa ở mức giải rác.
Nhưng lượng mưa sẽ chỉ khoảng từ 5 cho đến 10 mm.
Về thời tiết trên biển, khu vực biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, từ Cà Mau đến Kiên Giang hay là khu vực huyện đảo Trường Sa.
Vẫn có mưa rào và rông về chiều và tối, kèm theo nguy cơ về tình trạng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Còn ở khu vực phía bắc của Biển Đông cũng như vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió yếu, sóng thấp và biển lặng.
Thời tiết thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai.